Với lợi thế di chuyển nhanh, hàng không đã trở thành công cụ được nhiều nhóm đối tượng lợi dụng để vận chuyển trái phép ma túy xuyên quốc gia.
Và tại Việt Nam, các sân bay quốc tế như Nội Bài Hà Nội và Tân Sơn Nhất Thành phố Hồ Chí Minh cũng ghi nhận sự phức tạp của tình trạng vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thực tế này đã và đang đặt ra những khó khăn và thách thức trong công tác phòng ngừa, ngăn chặn và đấu tranh.
Ngày 16 tháng 3 năm 2023, tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, lực lượng hải quan phát hiện hơn 11 kg ma túy ngụy trang trong các tuyếp kem đánh răng được vận chuyển từ Pháp về Việt Nam.
Trước đó, ngày 12 tháng 1 năm 2023, tại sân bay Nội Bài, lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng hải quan phát hiện bắt giữ một đối tượng có hành vi buôn bán vận chuyển trái phép chân ma túy từ Hà Lan về Việt Nam.
Thu giữ 6.790 gram ketamin và hơn 51 kg ma túy tổng hợp MDMA.
Đáng chú ý, số ma túy này được cất giấu tinh vi trong các túi kẹo sô cô la.
Theo đánh giá của lực lượng chức năng, hàng không trở thành một trong những tuyến trọng điểm vận chuyển trái phép các chất ma túy từ nước ngoài về Việt Nam.
Các đối tượng thường lợi dụng cái việc là cất giấu hàng hóa, cất giấu các chất ma túy vào những cái hàng hóa, có thể là hàng xách tay hoặc là hàng ký gửi, trà trộn những cái chất ma túy vào những cái hàng hóa đó để vận chuyển.
Thứ hai nữa là các đối tượng thường.
Có những thủ đoạn để lôi kéo, mua chuộc, dụ dỗ những người mà có cái nhu cầu đi lại bằng đường hàng không để tham gia vận chuyển thuê trái phép chất ma túy.
Ngoài hành vi dụ dỗ người cầm thuê, các đối tượng cũng triệt để lợi dụng hình thức ký gửi hàng hóa qua biếu, phi mậu dịch, vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phần lớn ma túy được chuyển về Việt Nam đều là ma túy tổng hợp và tiền chất ma túy với nhiều hình dạng, màu sắc bắt mắt.
Được cất dấu tinh vi dưới nhiều dạng hàng hóa.
Lợi nhuận cho việc buôn bán vận chuyển chất ma túy là rất lớn, cho nên là nó hối thúc.
Là nó luôn luôn là làm cho các đối tượng nó tìm đủ mọi phương thức thủ đoạn, cất giấu được ở đâu là chúng cất giấu.
Và có thể là lợi dụng được bất kỳ khe hở nào hoặc là những cái cơ chế chính sách nào thì chúng đều lợi dụng.
Bộ Công an cũng đã phối hợp với các đơn vị để tăng cường công tác kiểm soát, kiểm tra và đặc biệt là soi chiếu hành lý.
Làm sao trang bị.
Đầy đủ phương tiện, khoa học kỹ thuật để đáp ứng và đấu tranh có hiệu quả.
Để nhằm phát hiện ra những cái gói hàng, những cái loại hàng cũng như là những cái loại ma túy.
Mà các tội phạm ma túy lợi dụng để có thể trà trộn vào trong rất nhiều chất lỏng, chất rắn để phát hiện được.
Nhìn vào các vụ án ma túy đình đám kể trên, có thể thấy điểm chung là điểm xuất phát của các đường dây vận chuyển ma túy tổng hợp.
Đến từ một số quốc gia châu Âu.
Đặc biệt là Đức và Hà Lan.
Đối tượng cầm đầu ở nước ngoài điều hành các đối tượng không biết nhau ở trong nước.
Đảm nhiệm các khâu giao hàng, nhận hàng, liên lạc chủ yếu qua mạng xã hội.
Khi giao hàng, đối tượng cầm đầu thường xuyên chỉ đạo thay đổi địa chỉ, số điện thoại người nhận.
Thuê shipper giao hàng lòng vòng nhằm đối phó với lực lượng chức năng.
Nếu thấy nghi ngờ sẽ lập tức bỏ của chạy lấy người, khiến nhiều kiện hàng ma túy không có người nhận trở thành hàng vô chủ.
Vấn đề cơ chế trao đổi thông tin.
Vấn đề tổ chức các biện pháp phòng ngừa.
Vấn đề phối hợp trong phát hiện, trong điều tra đối với các vụ án về ma túy ở lĩnh vực hàng không như thế nào.
Thì tôi cho rằng đấy là có lẽ rằng là ở lĩnh vực hàng không thì cái quan hệ phối hợp là một trong những cái giải pháp rất quan trọng.
Lực lượng chức năng cho biết, để chủ động phòng chống tội phạm mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy trên tuyến đường hàng không.
Thời gian tới sẽ tăng cường giám sát các tuyến hàng không quốc tế.
Đặc biệt là từ châu Âu.
Việt Nam. Trên cơ sở làm tốt công tác nắm tình hình, xác định cụ thể các đường dây, tuyến vận chuyển chính để đấu tranh ngăn chặn từ sớm, từ xa.